Nam và Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức Liên hoan phim môi trường toàn quốc. Tính đến năm 2017, Liên hoan phim môi trường đã qua 6 lần tổ chức.
Mỗi năm, cuộc thi đều thu hút sự quan tâm và đóng góp rất lớn của đội ngũ làm truyền hình trên toàn quốc.
Trong công tác tuyên truyền bảo vệ môi trường.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến với.
Lễ trao giải Liên hoan phim môi trường toàn quốc lần thứ 6.
Qua 6 lần tổ chức, tính đến nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã nhận được hơn 1.000 tác phẩm.
Với nhiều thể loại như phóng sự, phim tài liệu, phim hoạt hình với trên 100 tác phẩm đạt giải.
Trong đó có 6 tác phẩm phim đoạt giải thưởng Việt Nam Xanh.
Đây là giải thưởng cao nhất của Liên hoan phim môi trường.
Trong kỳ liên hoan lần thứ 6 này, có 105 tác phẩm gửi tham dự và 21 tác phẩm xuất sắc nhận giải thưởng.
Giải Việt Nam Xanh lần thứ 6 được trao cho đạo diễn Phạm Hiếu Thảo.
Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Đồng Tháp.

Cuối mùa thu, cánh đồng xã Phú Cường bắt đầu vụ mùa mới trong năm.
Hecta của anh Nguyễn Văn Quới, lúa đang vào thời con gái, cũng là lúc đàn cò ốc trở về.
Sự hiện diện của nó khiến anh rộn lên một niềm vui khó tả.
Vì sau bao năm mới thấy sự trở lại đông đúc của đàn cò như thuở hồng quang.
Sau nhiều năm vắng bóng, đàn cò trở về định cư đông đúc.
Đã giúp người dân tiêu diệt ốc biêu vàng.
Hạn chế sử dụng các loại hóa chất gây hại cho đất và con người.
Nội dung, ý nghĩa của phóng sự này cũng được coi là khá tiêu biểu.
Cho những phản ánh chung của các tác phẩm dự thi trong dịp này.
trong những năm qua năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
2016 27 thì những cái điểm nóng mà cái bùng phát về cái sự cố ô nhiễm môi trường biển miền Trung.
Hay một loạt điểm nóng khác thì nó đã diễn ra trong toàn quốc.
Liên hoan về phim môi trường lần thứ 6 này.
Thì những cái sự kiện thực tế đấy cũng đã được phản ánh qua cái phim ảnh.
Với Bộ Tài nguyên Môi trường thì chúng tôi vẫn cho rằng là.
Ngoài cái tuyên truyền bằng các kênh khác như là truyền hình, phát thanh hay báo, báo điện tử.
Thì cái việc mà định kỳ thường niên hay định kỳ.
Vài ba năm chúng ta tổ chức một cái sự kiện là liên hoan phim ấy.
Thì cũng là một cái ý nghĩa rất quan trọng.
Và nó cũng làm gì là cũng để thúc đẩy thêm cái công tác về truyền thông bảo vệ môi trường.
Theo tôi, với phim ảnh là sẽ truyền tải nó vừa trực quan sinh động và như thế là vừa có đi vào chiều sâu.
Kết quả của Liên hoan phim môi trường toàn quốc đã động viên.
Khích lệ hàng trăm nhà làm phim chuyên và không chuyên.
Trong công cuộc phản ánh chân thực, khách quan, chính xác thực trạng môi trường.
Và các vấn đề môi trường còn đang tồn tại.
Gây bức xúc và cần được quan tâm giải quyết.
Bên cạnh đó, các tác phẩm dự thi cũng đồng thời giới thiệu các sáng kiến, giải pháp.
Gương điển hình trong sự nghiệp bảo vệ môi trường.
Tác phẩm gửi đến dự thi cũng thể hiện rõ vai trò của đội ngũ phóng viên trên toàn quốc.
Trong công tác tuyên truyền, bảo vệ môi trường.
Tôi nghĩ báo chí mình phải có một cái sự theo dõi xuyên suốt.
Phải kịp thời phát hiện.
Để có thể truyền tải bằng những cái tác phẩm.
Báo viết, báo hình hoặc báo nói.
Để có thể góp một phần cái tiếng nói của mình.
Và cái tiếng nói đó phải là được thường xuyên và liên tục.
Chứ không thể gián đoạn.
Để từ đó có thể góp phần của mình, của báo chí mình.
Để cho cái công việc bảo vệ môi trường, bảo vệ.
Để cho cái công việc bảo vệ môi trường nó được thường xuyên và liên tục.
Liên hoan phim môi trường toàn quốc lần thứ 7 dự kiến sẽ được tổ chức vào năm hai nghìn.
Sự hưởng ứng tích cực của các tổ chức, cá nhân, các nhà làm phim chuyên và không chuyên.
Gửi tác phẩm tham dự để góp phần tích cực tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức.
Và trách nhiệm bảo vệ môi trường của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Những hình ảnh ấn tượng của lễ trao giải Liên hoan phim môi trường toàn quốc lần thứ 6 vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng của chương trình hôm nay.